Sau 3 ngày xét xử vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La đã tuyên án đối với 8 bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng tại Sở Y tế tỉnh Sơn La.
Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La tuyên phạt các bị cáo Bùi Thị Hoa, nguyên trưởng phòng kế hoạch tài chính Sở Y tế tỉnh Sơn La, 8 năm tù.
Bùi Thị Thu, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Thiết bị và Công nghệ Hưng Phát, Công ty Hưng Phát 6 năm 6 tháng tù.
Mai Anh Tuấn, nguyên chuyên viên kế hoạch tài chính Sở Y tế tỉnh Sơn La, 5 năm tù. Hoàng Vũ Quyển, cộng tác viên công ty thiết bị y tế Việt Nam Việt Mít, 4 năm tù.
Tạ Ngọc Chức, giám đốc công ty đầu tư Toàn cầu 3 năm 9 tháng tù. Trần Minh Đức, cộng tác viên công ty thiết bị y tế Việt Nam Việt Mít 3 năm tù và cho hưởng án treo.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Thị Kim An, nguyên Giám đốc Sở Y tế tỉnh Sơn La và Sa Văn Khuyên, nguyên Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Sơn La 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng theo Điều 360 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Về trách nhiệm dân sự, hội đồng xét xử chấp nhận sự thỏa thuận và tự nguyện khắc phục hậu quả tổng số tiền hơn 1,6 tỷ đồng của các bị cáo, đồng thời buộc công ty Hưng Phát phải bồi thường cho nhà nước số tiền thiệt hại còn lại là hơn 3,2 tỷ đồng.
Đối tượng Nguyễn Kim Long sinh năm 1991, trú tại ấp Phú Ninh, xã Song Phú, huyện Tam Bình, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi giết người.

Biên giới Campuchia thuộc ấp Đông Lợi, xã Tân Đông, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Bước đầu Ánh khai nhận đã từ nhà riêng đi theo đường tiểu ngạch qua biên giới Campuchia.
Mua 84 hộp pháo nổ trọng lượng 140 kg với giá là 6 triệu 500 nghìn đồng, sau đó ngụy trang vào 4 bao tải.
Màu đỏ rồi dùng xe mô tô chở hai bao và thuê một đối tượng tên Liếc chưa rõ lai lịch chở hai bao còn.
Lại trên đường vận chuyển để bán lại cho các đối tượng từ thành phố Hồ Chí Minh thì bị bắt giữ.
Huỳnh Văn Ánh là đối tượng đã có tiền án tiền sự về tội buôn lậu.
Khi đang giao pháo nổ trái phép cho một người đàn ông, Trần Văn Long sinh năm 2004 và đối tượng.
Dương Quốc Công sinh năm 2004 cùng chú ấp Cẩm An, xã Cẩm Giang, huyện Gò Dầu đã bị công an huyện.
Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự. Tang vật thu giữ là 42 kg pháo nổ và một xe mô tô là.
Phương tiện vận chuyển. Long khai nhận được một người tên Hải thuê vận chuyển sẽ được.
Trả công là 3 triệu đồng một chuyến. Sau đó Long rủ Công và dùng xe mô tô của Công di chuyển.
Đến địa điểm giao thì bị phát hiện bắt giữ.
Ngày 29 tháng 12, Công an quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh đã triệt phá thành công sòng bạc.
Tại căn nhà số 489A 21 64 Huỳnh Văn Bánh, quận Phú Nhuận, tạm giữ 9 đối tượng.
Trong đó Trần Kỳ Quang sinh năm 1998 và Nguyễn Đặng Chấn Hải sinh năm 1999 là hai đối tượng tổ chức.
Và trực tiếp tham gia đánh bạc.
Tại cơ quan điều tra, Quang và Hải khai thuê căn nhà trên để tổ chức đánh bạc.
Sòng bạc hoạt động hơn một tháng nay theo hình thức bài poker, xì tố và đổi phỉnh chip lấy tiền.
Theo đó, các đối tượng có sự phân công nhiệm vụ cụ thể như chiêu dụ các con bạc tham gia.
Riêng người phục vụ chia bài. Người thực hiện nhiệm vụ cảnh giới và được trả công 200.000 đồng.
Một ngày một người. Hàng ngày Hải và Quang luân phiên nhau ghi sổ thông tin số tiền Phỉnh chiếm.
Khách mua đến cuối giờ tổng kết lại chia nhau. Bình quân mỗi ván bài, Quang và Hải lấy tiền sâu 5%.
Tổng số tiền khách thắng.
Mặc dù tuổi đời còn rất trẻ nhưng phương thức tổ chức đánh bạc của Quang và Hải rất tinh vi.
Có sự chuẩn bị đối phó với cơ quan chức năng như là nơi tổ chức đánh bạc được bố trí trên tầng 4.
Của căn nhà, cổng kính tường cao, trang bị nhiều lớp cửa, cửa chỉ mở được bằng vân tay của Quang và Hải.
Gắn camera giám sát người ra vào căn nhà và thuê người cảnh giới trong suốt thời gian đánh bạc.
Tăng vật thu giữ gồm gần 210 triệu đồng tiền mặt, 6 điện thoại di động và một số dụng cụ phục vụ cho việc đánh bạc.
Công an quận 1 tp Hcm cho biết vừa di lý Ngô Quang Tuân, 41 tuổi, ngụ tại tỉnh Thái Bình.
Từ tỉnh Gia Lai về thành phố Hồ Chí Minh. Đây là đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nhất.
Truy nã từ năm 2007 về tội danh cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ vụ án, vào tháng 1 năm 2007, một người đàn ông tên Vinh thấy hai người bạn của mình.
Đang tranh cãi trước City Plaza số 230 đường Nguyễn Trãi, quận 1 nên vào can ngăn.
Lúc này Tuân từ trong siêu thị ra, bất ngờ cầm dao chạy ra chém anh Vinh rồi bỏ chạy.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu kịp thời nên không nguy hiểm đến tính mạng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Tuân, nhưng người này đã trốn khỏi nơi cư trú.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận 1 phát hiện Tuân đang lẫn trốn.
Tại huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai nên đã phối hợp với công an địa phương bắt giữ.
Theo công an quận 1, từ khi thành phố mở đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Đơn vị đã triệt phá thành công 3 vụ trộm cắp, một vụ cướp giật, vận động truy bắt 4 đối tượng truy nã.
Công an quận 1 tp hcm cho biết đang tạm giữ Trần Kim Oanh, 35 tuổi, ngụ tại quận Tân Phú.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đây là đối tượng chuyên làm giả tin nhắn chuyển khoản để lừa các cửa hàng khi giao dịch.
Theo điều tra, muốn có tiền tiêu xài và hàng hóa để sử dụng, Oanh đã làm giả tin nhắn xác nhận.
Chuyển khoản của ngân hàng khi mua hàng hóa rồi chiếm đoạt hàng hóa tiền của các cửa hàng.
Cụ thể, Oanh lưu số điện thoại của mình trên điện thoại bằng tên của một ngân hàng.
Khi mua hàng, Oanh sẽ yêu cầu chủ cửa hàng cung cấp số tài khoản ngân hàng để chuyển tiền trả.
Nhưng thực chất là làm giả tin nhắn với nội dung đã chuyển khoản rồi gửi vào số điện thoại của mình. Với thao tác này, điện thoại của anh sẽ nhận được tin nhắn phản hồi với nội dung.
Sau đó, Oanh gửi hình ảnh nội dung tin nhắn đã chuyển khoản cho chủ cửa hàng rồi chiếm đoạt số hàng hóa và tiền.
Đối tượng này còn ma mảnh bằng cách chuyển dư tiền rồi yêu cầu chủ cửa hàng trả lại số dư bằng tiền mặt.
Bằng thủ đoạn trên, Oanh đã thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản tại hai cửa hàng trên địa bàn quận 1.
Với số tiền gần 4 triệu đồng.
Công an quận 1 cũng đã tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Oanh tại quận Tân Phú để điều tra làm rõ.
Sau 2 ngày xét xử, sáng nay, ngày 29 tháng 12, phiên tòa xét xử sơ thẩm cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Cùng 6 bị cáo trong vụ giúp công ty Nhật Cường trúng thầu chuyển sang phần tranh luận.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Trong đó, Viện Kiểm sát đề nghị xử phạt bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Từ 3 đến 4 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sáu bị cáo còn lại gồm Nguyễn Văn Tứ, nguyên Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội và Nguyễn Tiến Học.
Nguyên phó giám đốc sở đều bị đề nghị từ 36 đến 42 tháng tù.
Phạm Thị Kim Tuyến, nguyên trưởng phòng đăng ký kinh doanh Sở Kế hoạch và Đầu tư và Võ Việt Hùng.
Nguyên giám đốc công ty Đông Kinh bị đề nghị từ 5 đến 6 năm tù.
Phạm Thị Thu Hường, nguyên Chánh Văn phòng Sở Kế hoạch và Đầu tư và Lê Duy Tuấn, Giám đốc Đông Kinh.
Bị đề nghị từ 4 đến 5 năm tù về cùng tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Viện kiểm sát xác định hành vi vi phạm quy định về đấu thầu của các bị cáo trong vụ án đã làm sai lệch kết quả lựa chọn nhà thầu.
Dẫn đến hiệu quả, mục đích yêu cầu gói thầu không đạt được, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 26 tỷ đồng.
Từ đầu tháng 2 năm 2021 đến nay, các đối tượng nói trên đã cho khoảng 20 người dân vay tiền với số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính khoảng 500 triệu đồng. Công an thành phố Biên Hòa đề nghị những ai đã vay tiền của các đối tượng trên hãy liên hệ với đội cảnh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa để cung cấp thêm thông tin, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.

Các đối tượng không nhận phơi đề trực tiếp mà sử dụng tin nhắn qua điện thoại, Zalo, Facebook, Viber, Telegram. Khi giao nhận tiền, các đối tượng không nhận tại nhà mà hẹn nhau ở ngoài đường hoặc chuyển khoản. Trong đường dây có sự phân công nhiệm vụ rõ ràng, người chịu trách nhiệm nhận và tổng hợp số đề, người chịu trách nhiệm thu chi giao nhận tiền. Sau mỗi ngày, tất cả các tin nhắn đều được xóa sạch. Đặc biệt, để đối phó với cơ quan công an, các đối tượng liên tục thay đổi địa điểm ghi số đề. Thậm chí, chúng còn đến thành phố Nha Trang thuê nhà nghỉ để hoạt động. Quá trình điều tra thì chúng tôi cũng gặp rất nhiều khó khăn do các đối tượng.

đặc biệt để đối phó với cơ quan công an các đối tượng ghi số đề đặc biệt để đối phó với cơ quan công an các đối tượng ghi số đề

Đầu năm đến nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã tiếp nhận hàng chục bị hại đến trình báo, nắm bắt thông tin, đơn vị đã đấu tranh triệt phá được 6 vụ với 6 đối tượng.